Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Hớn Quản.
Và các cơ quan chức năng liên quan đang tiến hành lấy mẫu nước ở khu vực thượng nguồn sông Sài Gòn.
Thuộc ấp 4 xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản để trưng cầu giám định điều tra nguyên nhân cá chết hàng loạt.
Xảy ra 3 ngày vừa qua trên khu vực thượng nguồn sông Sài Gòn.
Trước đó, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 3, nhiều người dân sinh sống trên khu vực thượng nguồn sông Sài Gòn.
Phát hiện ra hiện tượng cá chết hàng loạt nổi trên mặt nước mà chưa rõ nguyên nhân.
Theo đó, hiện tượng cá chết bắt nguồn từ dòng sông Ru thuộc ấp 4 xã Minh Tâm.
chảy qua địa phận nhà máy bột mì, đưa thẳng ra thượng nguồn sông Sài Gòn.
Ông Huỳnh Văn Rạng, ngư dân sống ở chân cầu Sài Gòn từ năm 1989 tới nay.
Thu nhập chính của gia đình là sống bằng nghề chài lưới cho biết.
Hiện tượng cá chết hàng loạt với số lượng lớn như thế này chưa từng xảy ra.
Thì có mấy năm trước thì nói chung ra cũng có chết.
Nhưng mà chết ít.
Năm nay thì cái lượng cá chết nhiều hơn.
Mấy năm trước là chết cao lắm thì cũng tạ hai tạ thôi.
Tại nước mưa đổ thì cá chết ít.
Còn năm nay thì đâu chắc nước lò mì xả nhiều quá.
Bên ra năm nay chết không tính ra.
Bà con ta vớt chắc cũng tính ra chắc cũng khoảng 2 tấn.
Theo ghi nhận, hiện tượng cá chết trắng chạy dọc theo bờ suối Ru.
Trôi thẳng ra thượng nguồn sông Sài Gòn.
Cá chết nổi nhiều trên suối, bốc mùi hôi thối, nước chuyển sang màu xanh.
Điều đáng lo ngại hơn là mặc.
Không biết nguyên nhân từ đâu.
Nhưng bà con ngư dân vẫn tổ chức đi vớt cá.
Với mục đích mang về nấu ăn hoặc bán kiếm lời.
Với giá từ 5 đồng đến 10 đồng một kg.
Mấy năm trước thì nó cũng có chết.
Cái cội nguồn nó đổ xuống á.
Thì cá nó cũng chết một số ít thôi.
Ngày hôm nay thì nó chết cũng nhiều.
Vớt 7 giờ sáng tới 6 giờ chiều.
Chiều giấc tới 9 giờ.
Là nó cũng nhiều cá, cũng hàng tấn cá.
Anh em người ta ở đây cũng có vớt nhiều lắm.
Mười mấy chiếc, 20 chiếc.
Chở đi bán.
Ủy ban nhân dân xã Minh Tâm đã báo cáo phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Hớn Quản.
Và các cơ quan cấp trên để sớm kiểm tra nguồn nước.
Và xác định nguyên nhân cá chết.
Để đảm bảo đời sống sản xuất, sinh hoạt của bà con nơi đây.
Trong thời gian chờ đợi các cơ quan chức năng kiểm tra làm rõ nguyên nhân cá chết.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân.
Không nên vớt cá chết đưa đi bán hay nấu ăn.